Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đoàn Thị Hương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Khúc.
Xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Mạnh Hải, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Đị 1.
Xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69234 5860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.